Có đến 19 loại hóa chất bị Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế và Dược phẩm Mỹ FDA cấm trong thành phần của nước rửa tay diệt khuẩn.
Vấn đề đáng nói là hiện nay những hóa chất này thì đang hiện diện trong rất nhiều sản phẩm nước rửa tay trên thị trường Việt Nam.
Tại các hệ thống siêu thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có gần chục loại sản phẩm xà phòng có chứa hai chất triclosan, xà phòng lỏng và triclocarban, xà phòng bánh đang được bày bán.
Thậm chí có sản phẩm còn dùng triclosan để quảng cáo về tính năng diệt sạch khuẩn thể hiện ngay trên bao bì.
Trong khi đó, đa phần người tiêu dùng khi chọn mua các sản phẩm xà phòng chưa quan tâm tới thành phần hóa chất này mà chỉ dựa vào thương hiệu.
Đầu tiên là tôi lựa là cái nhãn hiệu.
Thực sự những nhãn hiệu mà nó có uy tín nó sẽ đảm bảo được cái chất lượng cho người dùng.
Cũng lo ngại nhưng mà tôi cũng ít để ý đến.
Xài cái loại nào quen là tôi xài loại đó.
Theo các chuyên gia hóa học, các chất như triclosan và triclocarban được sử dụng như một loại thuốc diệt khuẩn đang được sử dụng tương đối phổ biến ở nhiều mặt hàng hóa mỹ phẩm với vai trò là chất bảo quản.
Và nếu sử dụng trên người với một lượng lớn có thể gây nhiều nguy hại đến sức khỏe.
Nói là diệt được 99.
Vi khuẩn, vân vân.
Thì cái điều này cũng không đúng.
Tại vì cái thời gian mà mình tiếp xúc với lại cái xà bông mà có chứa cái chất đó đó cũng rất là ngắn.
Nó làm giảm chức năng của cơ tim và những cái cơ vận động.
Thì các cái thử nghiệm cũng cho thấy rằng là các cái chất này nó làm thay đổi và làm rối loạn chức năng của hormone của tuyến giáp.
Theo các chuyên gia hóa học.
Hiện có hơn 200 hợp chất hữu cơ để diệt khuẩn.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Các nhà sản xuất có thể nghiên cứu để thay thế triclosan cũng như các chất thuộc danh mục 19 hoạt chất.
Mà FDA đã khuyến cáo bằng hợp chất khác có tính năng diệt khuẩn tốt và an toàn hơn.
Còn với người tiêu dùng, các chuyên gia hóa học khuyến cáo nên sử dụng các dung dịch rửa tay từ thiên nhiên.
Ví dụ như là nước mình chúng ta có cái quả bồ hòn, đúng không ạ?
Và quả bồ kết.
Nó vừa có tác dụng rửa tay và nó có tác dụng diệt khuẩn nữa.
Tại sao chúng ta không sử dụng những cái hợp chất đó?
Hoặc ví dụ như là chúng ta dùng các cái loại rau thơm đấy ạ, và hạn chế sử dụng những cái loại mỹ phẩm hoặc là chất tẩy rửa có những cái hóa chất đi kèm.